Hoạt động buôn lậu vận chuyển trái phép các loại thuốc lá, xăng dầu, đường cát trên tuyến biên giới An Giang thời gian gần đây có xu hướng giảm, nhưng vẫn còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Trước tình hình đó, tỉnh này dự kiến sẽ lắp đặt camera ở các điểm trọng yếu, thường diễn ra các hoạt động buôn lậu, quyết liệt, từng bước ngăn chặn và đẩy lùi hoạt động này.
Tỉnh An Giang có đường biên giới dài khoảng 100 km với nhiều cửa khẩu kết nối với nước bạn Campuchia, gồm cả đường sông lẫn đường bộ.
Đây là điều kiện thuận lợi cho bà con hai nước giao thương, trao đổi hàng hóa, đồng thời cũng thuận lợi cho các loại tội phạm, nhất là các đối tượng buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển trái phép hàng hóa, lợi dụng triệt để để tăng cường hoạt động phi pháp.